Thưa quý vị và các bạn, tình trạng phương tiện giao thông dừng đỗ sai quy định, lấn chiếm lòng đường vỉa hè tại các tuyến phố ở Hà Nội và các thành phố lớn là một thực trạng đã, đang và vẫn xảy ra. Dù đã được kiểm tra xử lý, nhưng ngay sau đó đâu lại vào đấy.
Đây là những hình ảnh quen thuộc tại khu đô thị HH Linh Đàm. Những chiếc xe ô tô dừng đỗ sai quy định khiến nhiều người dân sinh sống tại đây rất bức xúc.
Nhiều cái bức xúc lắm. Xe cộ để nói chung là tương đối là lộn xộn.
Cố gắng làm sao đưa nó về trật tự nề nếp văn minh đô thị. Bởi vì rất nhiều người ta phê phán là thủ đô mình rất là thủ đô hòa bình đấy, thành phố hòa bình đấy, nhưng mà thực tế người dân thì vẫn còn tự do quá anh ạ.
Trước thực trạng này, thanh tra giao thông quận Hoàng Mai đã phối hợp với công an phường Hoàng Liệt liên tục tuần tra, kiểm tra, nhắc nhở và xử phạt các trường hợp vi phạm.
Thời điểm mà vi phạm nhiều thường là buổi tối, buổi đêm.
Bà con đi làm về, nhất là các cái khu chung cư HH, mật độ dân số đông mà các điểm đỗ xe thì không có, bà con không có chỗ gửi, cho nên thường đỗ tràn lan ra đường.
Thì chúng tôi phải tăng cường để xử lý vi phạm và để đảm bảo là không vi phạm phải bị xử lý và đảm bảo là không ùn tắc giao thông.
Thế nhưng việc xử phạt trên không giải quyết được tận gốc vấn đề.
Theo thống kê, hơn 200 tòa chung cư trên địa bàn quận Hoàng Mai rất ít nơi có bãi đậu xe ô tô, bởi khi cấp phép xây dựng, người ta đã quên đến hạ tầng giao thông tĩnh.
Bản chất của nó là chúng ta phát triển cái lượng ô tô, thế nhưng mà trong cái quy hoạch không gian đô thị thì lờ cái chuyện bãi đỗ xe đi và không cho đây là một cái cơ hội để phát triển một nền kinh tế cung cấp dịch vụ đỗ xe.
Để giải quyết căn cơ tình.
Trạng thiếu điểm đỗ xe tĩnh khiến xe tràn ra đường, đỗ dừng bừa bãi rất cần những chỉ đạo cũng như cơ chế chính sách đầu tư phù hợp để thu hút tư nhân đầu tư bãi đỗ xe.
Có như vậy mới dần từng bước đáp ứng nhu cầu đỗ xe của người dân.